Không có chuyện một số địa phương như Tiền Giang, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Tai nạn giao thông tăng cao có liên quan đến quy định này.
Và đề xuất giảm tốc độ lưu thông trên những tuyến đường vừa được điều chỉnh tăng.
Câu hỏi đặt ra là liệu thông tư 91 có phải là nguyên nhân khiến cho số vụ tai nạn giao thông tăng cao?
Có nhất thiết phải giảm tốc độ lưu thông trong điều kiện đường xá ngày càng tốt hơn?
Chuyên đề Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay sẽ đề cập tới nội dung này.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Tốc độ của các phương tiện chạy trên quốc lộ 1A được quy định tại thông tư 91 của Bộ Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, với đặc thù của từng tuyến đường tại Thanh Hóa.
Thì việc chạy với một tốc độ được quy định chung như vậy sẽ tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Đối với địa bàn tỉnh Thanh Hóa thì có trên 10 tuyến quốc lộ. Tuy nhiên, đối với từng tuyến quốc lộ thì việc đầu tư.
Nâng cấp với từng tuyến quốc lộ thì khác nhau và chưa được đồng bộ.
Hai nữa là trên các tuyến quốc lộ, đặc biệt là tuyến quốc lộ trọng điểm như tuyến quốc lộ 1A.
Thì rất nhiều điểm giao cắt với các đường dân sinh.
Ngoài ra trên tuyến quốc lộ 1A thì các cái điểm phân cách giữa được mở rất là nhiều.
Gây ra cái khó khăn nếu như các phương tiện tham gia giao thông với tốc độ lớn.
Thì sẽ rất dễ gây nguy hiểm và dẫn đến tai nạn.
Đại diện Tri cục Quản lý Đường bộ 2 cũng đồng tình rằng.
Việc mở giải phân cách trên quốc lộ làm ảnh hưởng đến tốc độ lưu thông.
Tuy nhiên cần phải xét đến nhiều yếu tố khác nữa.
Bên cạnh đó, các điểm phân cách khi được mở thì đều được trang bị đầy đủ hệ thống an toàn giao thông.
Như biển báo, đèn báo, vạch sơn để bảo đảm an toàn cho người dân lưu thông trên tuyến. Cái việc mà mở dải phân cách ấy thì là có ảnh hưởng đến tốc độ lưu thông của các cái phương tiện qua lại trên tuyến, nhưng mà phải xét đến cả cái yếu tố an toàn tổng thể cho cả người dân và cũng như các cái phương tiện, khi mà bởi vì nếu như không mở thì vô hình chung là một số cái người dân sẽ đi ngược chiều, là gây còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đầu tư xây dựng đường tốt nhằm rút ngắn thời gian di chuyển, tăng hiệu quả vận tải.
Thế nhưng để đạt được mục tiêu này thì cần phải có một giải pháp tổng thể về xây dựng hạ tầng.
Duy trì thiết kế các tuyến đường đúng như ban đầu để vừa có thể nâng cao tốc độ.
Nhưng vẫn bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.
Lý do vì sao các tuyến đường thường không thể đạt được vận tốc tối đa đã được chỉ ra.
Tuy nhiên, với hạ tầng như hiện tại thì việc Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất giảm tốc độ ở 11 tuyến đường trên địa bàn.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông, dù gây nhiều tranh cãi nhưng phù hợp trong thời điểm này.
Còn với lâu dài thì việc làm một con đường tốt nhưng lại hạn chế tốc độ thì đó là rào cản của lưu thông hàng hóa.
Rào cản của kinh tế vận tải.
Nhưng muốn làm được điều đó thì hạ tầng phải đảm bảo đồng bộ như mục tiêu đã đề ra.
Hàng loạt dự án BOT trên các tuyến quốc lộ với mục tiêu cải tạo, nâng cấp để có những con đường chất lượng cao.
Đủ điều kiện cho phương tiện lưu thông theo đúng thiết kế từ 90 đến 100 km một giờ.
Thế nhưng thực tế lại khác.
Nhiều tuyến đường dù đủ điều kiện với tốc độ theo thiết kế nhưng vẫn bị chi phối bởi quy định tốc độ.
Như các tuyến đường khi chưa nâng cấp, cải tạo.
Theo các chủ phương tiện vận tải, đây là nghịch lý khi đường tốt nhưng tốc độ không được phép tăng.
Thì chỉ được nó gọi là đỡ mài mòn lốp thôi. Còn tốc độ của tôi vẫn phải di chuyển như thế, không thể đi nhanh hơn được, đúng không? Qua khu vực đông dân cư bọn tôi vẫn đi 50 km/h và ngoài khu vực dân cư bọn tôi vẫn đi 70 80 km thì không thể. Thì bây giờ phân tích với nhau là quãng đường không thay đổi, đúng không? Vận tốc hay không thay đổi.
Thì đương nhiên thời gian không thay đổi, thời gian vận tốc không thay đổi thì không lợi được một cái gì cả.
Theo Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam, tốc độ được xem là mấu chốt quan trọng của năng suất vận tải.
Hạ tầng ngày càng được nâng cấp, cải tạo, đồng nghĩa phải tăng được tốc độ lên để góp phần giảm giá thành vận tải.
Nếu là đường tốt lên mà lại hạn chế, giảm tốc độ thì nó đang đi ngược lại bài toán phát triển của kinh tế vận tải.
Chất lượng mặt đường tốt để phục vụ cho cái vận tải ô tô có cái nâng cao được cái năng suất vận tải.
Chính là do cái tốc độ đảm bảo và được nâng lên so với những thời gian trước, không bị hạn chế.
Do vậy bây giờ mà lại đi hạn chế tốc độ thì tôi thấy là tôi chưa thể đồng tình được.
Giới vận tải chúng tôi không đồng tình cái đoạn đó.
Hiệu quả khai thác của các tuyến đường sau khi nâng cấp cải tạo chính là tăng lưu lượng phương tiện và hiệu suất vận tải.
Chính vì vậy, bảo đảm tốc độ phương tiện đúng thiết kế của các tuyến đường này là cần thiết.
Và việc không thể để địa phương tự ý hạn chế giảm tốc độ theo ý chủ quan của mình trên các tuyến đường là điều cần thiết.
Đối với một số quốc gia trên thế giới, quy định tốc độ các phương tiện được tính toán phù hợp với các điều kiện cho phép là một trong những kinh nghiệm của chúng ta.
Tốc độ đường trong đô thị cho phép là 50 đến 60 km, có giải phân cách 90 km đối với xe dưới 3,5 tấn, 70 km đối với xe trên 3,5 tấn. Trung Quốc, tốc độ đường trong đô thị cho phép là 50 km, có giải phân cách là 70 km.
Tốc độ đường trong đô thị cho phép là 60 km, có dải phân cách 90 km. Nga, tốc độ đường trong đô thị cho phép là 60 km, có dải phân cách 90 km. Anh, đường không có dải phân cách, tốc độ tối đa cho phép 80 đến 96 km, đường đôi và có dải phân cách, tốc độ tối đa cho phép 100 đến 110 km. Khu vực đông dân cư xấp xỉ 50 km. Tại Việt Nam, thông
tốc độ đường trong đô thị cho phép là năm mươi km có giải phân cách là bảy mươi km